chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân đã tham dự đại hội đại biểu lần thứ mười bốn nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Của Đảng bộ Cơ quan Văn phòng Quốc hội, cùng dự có nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, Chủ tịch Quốc hội đã đánh giá cao tại kỳ họp thứ 9 vừa qua.
Trong điều kiện dịch bệnh COVID-19 rất phức tạp, Đảng bộ cơ quan văn phòng Quốc hội đã lãnh đạo.
Chỉ đạo việc nghiên cứu, tham mưu, tổ chức kỳ họp thành hai đợt, kết hợp họp trực tuyến với họp tập trung.
Thích ứng với điều kiện hoàn cảnh và yêu cầu của thực tiễn, đạt kết quả tốt, thể hiện sự linh hoạt.
Ứng dụng thành tiệu khoa học công nghệ trong hoạt động của Quốc hội được các đại biểu Quốc hội.
Cử tri và nhân dân đánh giá cao.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, trong nhiệm kỳ tới, Đảng bộ cơ quan văn phòng Quốc hội cần xác định rõ mục tiêu.
Yêu cầu nhiệm vụ, các giải pháp thực hiện trên tinh thần tiếp tục đổi mới, năng động, sáng tạo trong lãnh đạo.
Chỉ đạo để đáp ứng yêu cầu nâng cao hơn nữa chất lượng, hiệu quả hoạt động của Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội.
Tại đại hội, các đại biểu đã bầu Ban chấp hành Đảng bộ Cơ quan Văn phòng Quốc hội khóa 14 gồm 33 đồng chí.
Bầu đồng chí Trần Sĩ Thanh, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Giữ chức bí thư Đảng bộ Cơ quan Văn phòng Quốc hội.